Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên sơ thẩm xét xử.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 6 đồng phạm.
Với cáo buộc giúp liên danh Nhật Cường Đông Kinh trúng thầu trái quy định.
Ông Nguyễn Đức Trung bị đưa ra xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo buộc, dù gói thầu số hóa năm 2016 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư.
Và người có thẩm quyền đối với gói thầu là giám đốc sở, nhưng ông Nguyễn Đức Trung là chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo đình chỉ dừng thực hiện gói thầu này trái quy định của pháp luật.
Sau khi dừng thầu, ông Trung yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội lựa chọn công nghệ số hóa.
Cơ sở dữ liệu doanh nghiệp, đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi thành phố chưa hình thành cơ sở hệ thống dữ liệu dùng chung và cho công ty Nhật Cường.
Thí điểm số hóa để cho công ty Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Đồng thời công ty Minh Hoa do vợ ông Trung làm giám đốc ký kết hợp đồng kinh tế với công ty Nhật Cường.
Có cơ sở xác định là hợp đồng khống để liên danh Nhật Cường Đông Kinh hợp thức hóa số hồ sơ năng lực.
Để dự thầu và trúng thầu. Đây là vụ án thứ ba mà ông Trung phải hầu tòa.
Trước đó, cựu Chủ tịch Hà Nội đã phải nhận 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Và 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.